Nhằm tạo không khí vui tươi phấn khởi cho nhân dân thủ đô nhân dịp đón Tết cổ truyền.
Ubnd tp Hà Nội vừa ban hành kế hoạch số 11 chỉ đạo tổ chức bắn pháo hoa tại 30 điểm bắn.
Trong đó có 6 trận địa bắn tầm cao và 24 trận địa bắn tầm thấp.
Theo đó có 3 điểm bắn pháo hoa tầm cao kết hợp tầm thấp với hỏa thuật được tổ chức tại quận Hoàn Kiếm.
Trước trụ sở báo Hà Nội mới tại quận Tây Hồ, điểm vườn hoa Lạc Long Quân.
Và tại quận Nam Từ Liêm, khu Liên hợp Thể thao Quốc gia Mỹ Đình.
Bắn pháo hoa tầm cao kết hợp tầm thấp tại ba điểm thuộc quận Hai Bà Trưng, quận Hà Đông và thị xã Sơn Tây.
Bắn pháo hoa tầm thấp tại 24 quận huyện, thời gian bắn 15 phút từ 0 giờ đến 0 giờ 15 phút.
Ngày 25 tháng 1, tức đêm giao thừa Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.